Sau một thời gian dài chờ đợi, đêm qua ngày 5 tháng 12, Bộ Y tế đã thông tin về việc vaccine COVID.
mười chín made in Việt Nam sẽ được tiến hành thử nghiệm trên người từ ngày mười tháng mười hai.
Đến thời điểm này, các nhà sản xuất vaccine COVID-19 trong nước đang nỗ lực đẩy mạnh tiến độ.
Triển khai nghiên cứu tiến tới thử nghiệm tiền lâm sàng, trong đó ba đơn vị sản xuất là IVAC và.
Biotech Nanogen đã hoàn thiện quy trình sản xuất quy mô phòng thí nghiệm và hiện đang đánh giá tính.
An toàn, tính miễn dịch của vaccine trên động vật. Riêng Nanogen đã hoàn thành giai đoạn này và.
Chuẩn bị sẵn sàng để tiến tới thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1. Theo dự kiến sẽ có 20 người tình.
Nguyện khỏe mạnh được tiêm ngừa bằng vaccine này từ ngày 10 tháng 12 tới. Sẽ có một nhóm nhỏ trong.
Số này được tiêm trước và trong 24 đến 48 giờ kế tiếp sẽ tiêm tiếp số còn lại trong nhóm được.
Chọn tiêm thử nghiệm. Học viện Quân y như thường lệ là đơn vị tổ chức đợt tiêm thử này. Dự kiến.
3 tháng sau khi tiêm thử trên nhóm nhỏ người tình nguyện, vaccine này.
Sẽ được triển khai tiêm trên nhóm tình nguyện lớn hơn là 400 người theo hình thức triển khai.
Gối đầu. Hiện Bộ Y tế đã chủ động thúc đẩy các hoạt động nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Đồng thời tăng cường hợp tác, trao đổi, đàm phán với các đơn vị sản xuất vaccine trên thế giới.
Để sớm tiếp cận được nguồn vaccine phục vụ nhu cầu tiêm chủng phòng chống dịch trong nước.